Theo thông tin từ Cục Thuế tỉnh Quảng Nam, tính riêng trong tháng 7 năm hai nghìn.
Cơ quan thuế thực hiện thu ngân sách đạt 1.638 tỷ đồng.
Tính từ đầu năm đến nay, tổng nguồn thu nội địa do ngành thuế thực hiện là hơn 11 tỷ đồng.
Tăng 7 so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo đó, trong lĩnh vực công thương nghiệp ngoài quốc doanh tháng 7 đạt hơn 977 tỷ đồng.
Lĩnh vực khối các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài đạt gần 217 tỷ đồng.
Đặc biệt, kết quả thu thuế thu nhập cá nhân đến cuối tháng 7 toàn tỉnh là 550 tỷ đồng, đạt 110% dự toán.
Theo Cục Thuế tỉnh Quảng Nam, nguyên nhân dẫn đến tình hình thu ngân sách tháng 7 tăng cao hơn so với tháng 6.
Là có một số doanh nghiệp trọng điểm như ô tô, bia, nước giải khát, dệt may.
Đều có tiến độ nộp ngân sách khá hơn so với tháng trước.
Cùng với đó, kỳ thuế tháng 7 có nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa nộp thuế quý 2 năm 2020.